Thời gian vừa qua xuất hiện nhiều bài viết đăng tải phát tán tin giả, tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Cũng như công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của các ngành chức năng.
Và điều này đã gây ra ảnh hưởng xấu đến tâm lý của người dân cũng như là công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an cũng đã nhanh chóng vào cuộc xử lý quyết liệt tình trạng này.
Và sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Người phụ nữ này vừa bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu mời lên làm việc.
Vì có hành vi đăng tải sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó, khi thấy một đoạn clip ghi lại cảnh tại một bệnh viện.
Chị đã dùng Facebook của mình để chia sẻ với nội dung liên quan về dịch bệnh COVID-19.
Rất nhanh chóng, bài đăng này đã nhận được nhiều tương tác.
Đa phần trong số đó thể hiện sự hoang mang về dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, theo điều tra của cơ quan công an, đoạn clip trên được quay tại khoa cấp cứu của một bệnh viện.
và không hề liên quan đến dịch bệnh covid mười chín
19. Dạ, cái đoạn clip đó là em vô tình em lướt.
Trên mạng xã hội em thấy rồi em chia sẻ lại thôi.
Em cũng không có kiểm chứng lại kỹ là cái đoạn clip đó gây ảnh hưởng hoang mang tới mọi người.
Nên em đã lỡ đăng lên mạng xã hội.
Sau khi mà em được mấy anh giải thích cho em.
Thì em đã hiểu là em đăng lên vậy là đã sai rồi.
Không chỉ riêng người phụ nữ này mà thời gian vừa qua.
Trên các trang mạng xã hội xuất hiện không ít tin.
Đồn, clip sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Bạc Liêu nói riêng, của Việt Nam nói chung.
Điều đó đã gây không ít hoang mang cho người dân.
Trong khi các cấp, các ngành và lực lượng công an đã và đang gồng mình chiến đấu với dịch bệnh covid mười chín.
Thì những thông tin thất thiệt, sai sự thật như thế này đã khiến không ít người dân bị ảnh hưởng.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh của lực lượng chức năng.
Công an thành phố cũng khuyến cáo bà con là nên trước khi mình đưa tăng xem tin bài trên các trang mạng xã hội.
Thì mình phải xác định cái chính xác.
Trong đó thì khuyến cáo bà con nên xem cái nguồn của tin đưa lên trang mạng xã hội.
Đặc biệt là các cái báo đài tin đã được của chính thống của các cái cơ quan truyền thông.
Theo quy định tại Nghị định số 15 2020 của Chính phủ.
Phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội.
Để thực hiện các hành vi như.
Cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Kích động bạo lực, tội ác, tệ nạn xã hội, đánh bạc hoặc phục vụ đánh bạc.
Đăng tải tin giả, tin sai sự thật là hành vi vi phạm pháp luật.
Chính vì thế, mọi người dân cần kiểm chứng thông tin.
Tránh đăng tải những thông tin sai sự thật làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.